Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra và đối tượng khai nhận tên là Giàng Xeo Dìn, sinh năm 1983, trú tại thôn Phố Mới, xã Simacai, tỉnh Lào Cai.
Kiểm tra bên trong túi sách phát hiện có 6 bánh bột khô màu trắng mà đối tượng khai nhận là heroin và đang mang đi tiêu thụ.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa đối tượng cùng toàn bộ tăng vật về cơ quan điều tra.
Quá trình giám định, 6 bánh bột khô màu trắng trên là heroin có trọng lượng 2,1 kg.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam 6 nam thanh niên cùng trú tại xã E Kiết, huyện Cư Mờ Ga để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng này đã có hành vi dùng dao chém trọng thương hai cha con phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nhóm do Y Phôi Nie 23 tuổi cầm đầu và theo kết quả điều tra vào chiều ngày 20 tháng 6, 6 đối tượng rủ nhau tổ chức ăn nhậu.
Sau khi nhậu say lại gặp Kiều Nam Phong, 21 tuổi, trú cùng xã.
Nhớ lại chuyện năm 2007, Phong mượn chiếc điện thoại di động rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài và đến nay chưa trả.
Y Phôi bực tức đến đòi, lúc này Phong không trả và đã bị nhóm của Phôi lao vào đánh.
Sau khi bị đánh, Phong đã điện thoại cho anh trai là Kiều Nam Anh, 26 tuổi đến để trở về.
Tại đây, Nam Anh có thách thức và hẹn nhóm Y Phôi tại ngã tư xã E Kiết để giải quyết mâu thuẫn.
Sẵn có men rượu trong người, nhóm.
Theo bốn con dao dựa rồi điều khiển xe máy đến tận nhà của Nam Anh.
Tại đây Nam Anh cùng cha của mình là ông Kiều Hải Lý 51 tuổi, cùng nhóm của Y Phôi.
Xảy ra hỗn chiến, hậu quả của trận hỗn chiến đã khiến hai cha con ông Lý bị chém trọng thương.
Phải vào bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Liên quan đến việc cưỡng chế dự án ma bị những kẻ ngông cuồng mặc áo tập đoàn địa ốc Alibaba chống đối.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, Trần Quốc Tĩnh để điều tra xử lý về các tội gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ngay trong ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, Trần Quốc Tĩnh. Theo điều tra ban đầu, vào sáng ngày 13 tháng 6, Ủy ban nhân dân xã Tóc Tiên, thị
Phú Mỹ phối hợp với các cơ quan chức năng đã tiến hành cưỡng chế hành chính bắt buộc thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả đối với hành vi thay đổi hiện trạng mục đích sử dụng đất.
Làm đường trái phép trên đất nông nghiệp tại các thửa đất thuộc địa phận ấp 3 xã Tóc Tiên. Khu đất này do Nguyễn Thế Lực, 20 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Đến khoảng 10 giờ cùng ngày, đoàn thi hành quyết định cưỡng chế thì có khoảng 60 đến 70 người mặc áo có in dòng chữ tập đoàn địa ốc Alibaba kéo đến.
Trong số nhân viên công ty địa ốc Alibaba có Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, 24 tuổi, quê ở Tiền Giang, Trần Quốc Tĩnh, 24 tuổi, quê tại Đà Nẵng.
Đã dùng loa hò hét lời lẽ kích động, lăng mạ xúc phạm để nhằm mục đích cản trở chống đối không cho đoàn cưỡng chế thực hiện nhiệm vụ.
Trong lúc cơ quan nhà nước thực thi công vụ, Nguyễn Huỳnh Tú Trinh đã hô hào chỉ đạo nhân viên công ty địa ốc Alibaba đập phá chiếc xe máy múc hiệu Hyundai Rolex.
Theo chỉ đạo của Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, Trần Quốc Tĩnh.
Và một số đối tượng khác lấy gạch đá đập phá chiếc xe máy múc gây thiệt hại hơn 8 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra công an thị xã Phú Mỹ, Trần Quốc Tĩnh đã thành khẩn khai báo về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản là do sự chỉ đạo của Nguyễn Huỳnh Tú Trinh.
Liên quan đến vụ bắt giữ các đối tượng mua bán các thiết bị công nghệ gian lận trong thi cử.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán thiết bị công nghệ nhằm mục đích gian lận trong các kỳ thi.
Tiếp tục mở rộng điều tra, vào ngày 21 tháng 6, lực lượng chức năng đã khám xét và thu giữ nhiều thiết bị gian lận thi cử.
Tại tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đồng thời bắt giữ một đối tượng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn là đầu mối cung cấp các thiết bị này.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Ngày 20 tháng 6, Công an quận Nam Từ Liêm.
Bắt giữ hai đối tượng Đặng Công Bão và Nguyễn Đình Mạnh, quê quán tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đang thuê trọ tại ngách 57/45 đường Mễ Trì về hành vi buôn bán các thiết bị cấm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm thiết bị camera giấu kín.
Và các thiết bị quay rung, tai nghe siêu nhỏ phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Các đối tượng thường giao bán thiết bị trên mạng xã hội, nguồn hàng được các đối tượng lấy từ Lạng Sơn.
Thiết bị thấp nhất có giá là 400 đến 500 nghìn đồng, cao nhất là gần 3 triệu đồng.
Qua công tác đấu tranh, nhận thấy đường dây buôn bán các thiết bị quay lén.
Đặc biệt là các thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Có tính chất phức tạp, công an quận Nam Từ Liêm mở rộng vụ án tiếp tục điều tra.
Ngày 21 tháng 6, khám xét tại tầng 3 tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều thiết bị camera quay lén như đồng hồ, kính mắt.
Tai nghe siêu nhỏ, camera cúc áo.
Cũng ngay trong ngày, Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ đối tượng Trần Thị Quỳnh, trú tại Tân Thanh, Văn Lãng, Lạng Sơn.
Là đầu mối cung cấp các thiết bị xuống Hà Nội.
Thu giữ tại nơi ở của Quỳnh nhiều lô hàng thiết bị camera quay lén.
Trong đó có thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Đối tượng Quỳnh khai nhận mua số hàng này tại chợ Đồng Đăng, sau đó phân phối đi các nơi.
Gần nhất thì vào hơn 9 triệu thôi ạ.
Em bán cho Bão là thiết bị thẻ ATM.
Và tai nghe.

Em cũng không rõ đâu, cái chị đấy, em chỉ giao hàng với chị đấy qua chợ Đồng Đăng thôi.
Ừ. Có hóa đơn chứng từ gì không? Dạ không ạ.
dạ không ạ
Diện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm cho biết.
Tất cả các mặt hàng, thiết bị camera quay lén được bắt giữ.
Đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng tử.
Sau khi bắt giữ đối tượng ở tại Mễ Trì.
Phường Mễ Trì của quận Nam Từ Liêm.
Đấu tranh bắt giữ và thu giữ tổng số là 22 các loại thiết bị khác nhau.
Ngoài cái thiết bị phục vụ việc thi cử.
Ngoài còn ra những thiết bị giám sát bí mật, thiết bị quay lén.
Sau đó mở rộng cái việc xác minh.
Thì chúng tôi tiếp tục truy bắt đối tượng ở tại Lạng Sơn.
Là cái đầu cung cấp cho đối tượng ở tại Hà Nội.
Và kiểm tra giám sát cái điểm số 52 của đường Hồ Tùng Mậu.
Cũng thu giữ một cái lượng lớn.
tổng số đối tượng ở hà nội
600 cái thiết bị khác nhau.
Về phục vụ ngoài việc thi cử.
Cũng như cái thiết bị giám sát bí mật, thiết bị quay lén.
Theo nhận định của cơ quan chức năng.
Những năm gần đây, các loại thiết bị ngày càng tinh vi và hiện đại hơn.
Các thiết bị rất nhỏ, giám thị coi thi rất khó phát hiện.
Đồng thời khuyến cáo phụ huynh cũng như các em học sinh.
Tuyệt đối không sử dụng những thiết bị quay lén trong thi cử.
Như vậy sẽ là hành vi vi phạm pháp luật.
Và gây ra những hệ lụy nghiêm trọng. Tại km 277 trên quốc lộ 3 thuộc xã Ngũ Lão, huyện Hòa An, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng đã phối hợp với đội cảnh sát kinh tế ma túy công an thành phố Cao Bằng.
Hơn 40 độ C và mỗi người dân lại chọn cho mình một cách tránh nóng giảm nhiệt riêng.
Khi bắt buộc phải làm việc ngoài trời hay là đang phải lưu thông trên đường.
Hơn 8 giờ sáng, nhưng những người lao động đã cảm nhận rất rõ hơi nóng rát phả vào mặt.
Những gốc cây bên đường là cách duy nhất để họ giải lao trong khi làm đồng.
Có thể nói hôm nay là một trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm.
Tại khu vực miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt tại thủ đô Hà Nội thì nắng nóng đã ảnh hưởng vô cùng lớn tới.
Đời sản xuất nông nghiệp của người dân khu vực ngoại thành Hà Nội.
Vâng, xin chào anh.
Hôm nay thì em thấy là anh đi gặt lúa tại đây thì.
Anh có thể cho biết là hôm nay thì gia đình anh đi gặt từ lúc mấy giờ?
Và nắng nóng như thế này thì ảnh hưởng như thế nào đến.
Cái năng suất lao động của anh chị ạ.
Nắng này thì gia đình phải đi gặt từ 4 giờ sáng.
Mà chắc là chỉ tầm khoảng 9 giờ là.
Là phải về thôi, không chịu được.
Vâng, vậy thì những cái lúc mà gặt như thế này.
Thì các anh chị có phải nghỉ giải lao hay là có những cái biện pháp gì?
Mà để làm mình không bị sốc nhiệt hoặc là không bị ngã nắng không ạ?
Cái này thì chỉ có.
Nó mệt thì lên tìm chỗ mát thì nghỉ, nước thì uống.

Nắng như thiêu như đốt, có lẽ là cảm giác của bất cứ ai khi mà phải đứng ngoài trời.
Nếu như ở lâu ngoài trời, chúng ta không có các vật dụng chống nắng.
Thì chúng ta sẽ cảm thấy choáng váng và xây sẩm mặt mày.
Đó là hiện tượng sốc nhiệt.
Nói chung là cũng đi làm từ lúc mà 4 giờ sáng đến tầm giờ là đã về rồi.
Mình lo lắng mình phải đi sớm vậy.
Đấy, nắng là phải đi sớm.
Không thể nào lúc lắng mà lao ra ngoài đường chết luôn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do nắng nóng trong 3 ngày tới, chỉ số tia UV ở thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Có giá trị từ 8 đến 10.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người.
Khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ.
Có nơi trên 40 độ.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia y tế thì chỉ số tia cực tím cao nhất vào thời điểm giữa trưa.
Vì vậy khuyến cáo người dân nên tránh ra đường từ tầm 10 giờ đến 16 giờ chiều.
Và nếu có bất kỳ dấu hiệu nào của bỏng rát da.
Thì cần đến ngay các cơ sở y tế để khám và được điều trị kịp thời.
Để tránh tình trạng bị ung thư da.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức tập huấn.
bằng lãnh đạo điểm thi trung học phổ thông năm hai nghìn mười chín
Đến hàng trăm cán bộ quản lý tham gia công tác thi trung học phổ thông sắp tới.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 71 thí sinh tham dự kỳ thi.
Với 111 điểm thi trải rộng khắp các quận quyện trên địa bàn.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, vai trò của trưởng điểm thi trong kỳ thi này.
Rất lớn, chịu trách nhiệm chính trong việc nhận và bảo quản đề thi.
Giám sát và yêu cầu việc đóng hay mở cửa trường trong trường hợp cần thiết.
Mỗi điểm thi chỉ duy trì một số điện thoại, một đường dây internet đã đăng ký.
Toàn bộ điện thoại, máy photocopy, các đường mạng khác đều phải niêm phong.
Tất cả các phòng không sử dụng như phòng hiệu trưởng, phó hiệu trưởng.
Đều phải niêm phong, không được ra vào.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng ra hướng dẫn cụ thể.
Đối với những vị trí vai trò của từng nhiệm vụ như trưởng điểm thi.
Phó trưởng điểm thi, cán bộ xem thi, cán bộ giám sát, trật tự viên, công an, nhân viên y tế.
Đặc biệt là trách nhiệm của cán bộ xem thi đối với từng môn thi.
Trong việc vừa đảm bảo nhiệm vụ vừa hỗ trợ thí sinh trong việc thực hiện đúng quy chế thi.
Tuyệt đối không để xảy ra sự việc người không có nhiệm vụ vào điểm thi.
Và người tham gia không làm việc riêng khi đang làm nhiệm vụ.
Tăng cường sự liên kết giữa các sở ngành địa phương trên địa bàn tp hcm.
Đồng thời thực hiện phối hợp đồng bộ giữa thành phố với các tỉnh giáp ranh.
Trong công tác phòng chống khai thác cát trái phép.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị triển khai giải pháp thực hiện.
Đề án phòng chống khai thác cát trái phép.
Từ đầu năm đến nay, Công an tp Hcm đã phát hiện 24 vụ với 22 phương tiện.
Tám đối tượng bơm hút cát trái phép, tạm giữ khoảng 1.800 mét khối cát.
Xử phạt hành chính số tiền gần 80 triệu đồng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố phát hiện 35 vụ, 53 phương tiện có hành vi khai thác.
Vận chuyển cát trái phép, tịch thu 3.500 mét khối cát, 78 máy, 788 mét đường ống.
Xử phạt hành chính hơn 700 triệu đồng.
Nhằm xử lý triệt để vấn đề khai thác cát trái phép, ngày 3 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ban hành đề án phòng chống khai thác cát trái phép.
Trên vùng biển Cần Giờ và vùng giáp ranh giữa thành phố và các tỉnh.
Đề án có thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Trên các tuyến sông thường xuyên xảy ra tình trạng khai thác cát trái phép.
Như sông Đồng Nai, Sài Gòn, Đồng Tranh, Xoài Rạp, Lòng Tàu và trọng tâm là khu vực biển Cần Giờ.
Để thực hiện hiệu quả công tác phối hợp giữa các địa phương, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh giáp ranh.
Sẽ rà soát quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực khoáng sản, giao thông thủy.
Xem xét đề xuất bổ sung sửa đổi theo hướng tăng mức xử phạt đối với hành vi khai thác cát trái phép.
Kinh doanh vận chuyển cát không rõ nguồn gốc hợp pháp.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết, Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn thống nhất chủ trương.
Dừng hoạt động bến phà Vàm Cống nối hai tỉnh Đồng Tháp và An Giang sau khi cầu Vàm Cống đã đưa vào khai thác.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam căn cứ vào quy định hiện hành.
Để xem xét quyết định thời điểm cụ thể dừng hoạt động bến phà Vàm Cống.
Thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng và bến phà Vàm Cống về thời gian dừng hoạt động.
Để người tham gia giao thông biết thực hiện.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam có trách nhiệm xây dựng.
Phương án xử lý các vấn đề nhân sự, tổ chức bộ máy, tài sản của bến phà Vàm Cống theo quy định của pháp luật.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có phương án giải quyết việc làm cho cán bộ công nhân viên lao động.
Của bến phà Vàm Cống sau khi bến phà này giải thể.
Lao động thuộc bến phà Vàm Cống sẽ được cụm phà Vàm Cống sắp xếp bố trí về làm việc.
Tại các bến khác thuộc cụm phà.
Những người không tiếp tục làm việc cần phải giải quyết thôi việc và chi trả chế độ theo quy định.
Cục Quản lý đường bộ sẽ chủ động làm việc với địa phương để giới thiệu những lao động.
Có nhu cầu làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phà An Giang.
Sáng nay ngày 22 tháng 6, trại giam Thanh Lâm, Bộ Công an đã long trọng tổ chức kỷ niệm 40 năm.
Ngày thành lập và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự lễ kỷ niệm.
Trải qua 40 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, tập thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ trại giam Thanh Lâm.
Vừa làm tốt công tác xây dựng đơn vị, vừa làm tốt công tác quản lý, giam giữ, giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Phối hợp tốt với chính quyền địa phương và nhân dân nơi đơn vị đóng quân.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế xã hội.
Đơn vị đã giành được nhiều phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước và các bộ ban ngành và chính quyền các cấp khen thưởng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao.
Những thành tích chiến công của trại giam Thanh Lâm đã đạt được trong suốt 40 năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ trại giam Thanh Lâm tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Giữ vững tinh thần đoàn kết, siết chặt kỷ luật kỷ cương để làm tốt công tác giam giữ, quản lý, cải tạo, giáo dục phạm nhân.
Thực hiện nghiêm túc các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, chỉ đạo của Bộ Công an về công tác thi hành án hình sự.
Kiên quyết không để xảy ra bị động bất ngờ trong trại giam, coi trọng công tác dạy nghề, rèn luyện kỹ năng sống cho phạm nhân.
Để họ yên tâm cải tạo, rèn luyện, trở thành công dân lương thiện có ích cho xã hội.
Tiếp tục củng cố mối quan hệ mật thiết với cấp ủy, chính quyền, các ngành đoàn thể nơi đơn vị đóng quân.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho trại giam Thanh Lâm.
Và huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho cá nhân Đại tá Nguyễn Đình Giang, giám thị trại giam Thanh Lâm.
Chiều hôm qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an Thanh Hóa.
Tham gia đoàn công tác có đại diện lãnh đạo và chuyên viên các cục nghiệp vụ Bộ Công an. Trong.
6 tháng đầu năm 2019, do chủ động triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp công tác.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa tiếp tục được giữ vững ổn định.
Hoạt động của tội phạm được kiềm chế, không để xảy ra hoạt động của tội phạm có tổ chức theo kiểu xã hội đen.
Riêng các lực lượng công an trong tỉnh Thanh Hóa đã liên tiếp mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Nhất là tội phạm băng ổ nhóm chuyên sử dụng vũ khí, vũ khí nóng để gây án, tội phạm tín dụng đen.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, các đường dây tụ điểm ma túy phức tạp.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao.
Sự cố gắng nỗ lực của công an Thanh Hóa trong thời gian qua, nhất là trong điều tra, khám phá nhiều vụ án.
Triệt phá được nhiều đường dây, tổ chức tội phạm quy mô lớn, có phạm vi trong cả nước, trở thành điển hình.
Để nhiều địa phương nghiên cứu, học tập.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an Thanh Hóa cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Chủ động tham mưu, đề xuất và triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp công tác.
Trong đó cần chuẩn bị chú đáo các điều kiện để thực hiện tốt chủ trương của Bộ Chính trị.
Trong thực hiện đề án bố trí công an xã là công an chính quy, chủ động bố trí, sắp xếp lại bộ máy tổ chức.
Lực lượng cán bộ theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo bộ, theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tăng cường công tác nắm tình hình, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đảm bảo tốt các vấn đề an ninh tôn giáo, dân tộc.
Các vấn đề khiếu kiện, đình công, biểu tình không để phát sinh phức tạp, điểm nóng về an ninh trật tự.
Thực hiện đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm và tệ nạn ma túy.
Tội phạm hình sự và các loại tội phạm khác, góp phần giữ vững an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.